Các bác sĩ khoa chấn thương chỉnh hình Bệnh viện Bãi Cháy tỉnh Quảng Ninh vừa phẫu thuật thành công lấy ra toàn bộ khối ung thư sụn ác tính hiếm gặp cho một nữ bệnh nhân 40 tuổi.
Bệnh nhân là DTH 40 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, phát hiện khối u ở vùng đùi phải từ tháng 1 năm 2000.
Kết quả mô bệnh học và hóa mô miễn dịch xác định ung thư sụn trung mô độ ác tính cao, bệnh nhân đã được phẫu thuật cắt u hai lần.
Sau một thời gian điều trị hóa chất xạ trị, tháng 7 năm 2023, bệnh nhân xin ngừng điều trị, về nhà điều trị thuốc nam.
Gần đây, khối u ở vùng đùi phải của bệnh nhân phát triển to lên, gây cảm giác đau, nóng đỏ ở vùng khối u, đi lại rất khó khăn, vận động co duỗi chân hạn chế.
Các bác sĩ đã tư vấn cắt cụt chi, tuy nhiên bệnh nhân đã từ chối. Bệnh nhân quyết định đến thăm khám tại bệnh viện Bãi Cháy với hy vọng sẽ phẫu thuật và bảo tồn chi thể.
Kết quả chụp cộng hưởng từ Android tại bệnh viện Bãi Cháy xác định trong cơ ở vùng đùi phải có khối u kích thước 12,5 x 9,7 cm, xâm lấn thần kinh hông to đoạn 1/3 dưới đùi phải.
Các bác sĩ đã hội chẩn chuyên khoa ung bướu và chấn thương chỉnh hình, quyết định phẫu thuật lấy bỏ khối u.
Quan sát trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ nhận thấy khu u xâm lấn rộng ở nhóm cơ mặt sau, trong và ngoài đùi, cơ rộng ngoài, cơ bám gân, cơ bám màng, cơ nhị đầu đùi, thần kinh hông to để đẩy nhóm cơ khép, động tĩnh mạch đùi.
Phẫu thuật viên đã cẩn trọng, khéo léo bóc tách tối đa, lấy triệt để tổ chức khối u.

Một trong số các xét nghiệm sau đây. Xạ hình xương, đây là một phương pháp khám bệnh bằng nguyên tử. Bác sĩ sẽ tiêm thuốc cản quang vào cơ thể để chẩn đoán nhiều chứng bệnh về xương. Kết quả của xạ hình xương chỉ ra mức độ tổn thương vào khu vực ung thư đã lan rộng. Những khu vực đó sẽ có màu đen hoặc màu xám trên hình ảnh. Chụp CT. Chụp CT là phương pháp sử dụng các tia X quang tạo ra hình ảnh chi tiết bên trong cơ thể của bạn. Chúng sẽ giúp bác sĩ phát hiện ung thư và xem xét liệu nó có di căn sang các khu vực khác hay không.
Chụp mri, chụp mri cộng hưởng từ sử dụng nâm châm và sóng vô tuyến để tạo ra hình ảnh của cơ quan nội tạng và cấu trúc của chúng.
Liệu pháp này còn có thể phác thảo một khối u.
Chụp X quang, kết quả chụp X quang sẽ chỉ ra vị trí, hình dạng và kích thước của khối u. Sinh thiết, đây là phương pháp xét nghiệm mà bác sĩ sẽ dùng kim hoặc phẫu thuật để lấy từ mẫu khối u ra nhằm kiểm tra đây có phải là khối u.
chụp x quang kết quả chụp x quang sẽ chỉ ra vị trí hình dạng và kích thước của khối u
Điều này đồng nghĩa với việc bạn sẽ mất đi một phần xương, sụn hay thậm chí là cơ bắp.
Nếu vậy, bạn có thể cần thêm các liệu trình như cấy ghép nội xương bằng ốc vít nhằm hỗ trợ cho phần xương khung còn lại.
Nếu khu vực ung thư ở gần khớp, ví dụ như hông hoặc đầu gối, phần khớp sẽ có khả năng phải thay thế.
Nếu khối ung thư nằm ở tay hoặc chân, bác sĩ sẽ tìm mọi cách để giữ lại tứ chi cho bạn.
Tuy nhiên, phương án này không phải lúc nào cũng khả thi.
Trong một số trường hợp, trường hợp xấu nhất sẽ được lắp toàn bộ nhân tạo.
Phẫu thuật lạnh.
Phẫu thuật lạnh là một phương pháp điều trị ung thư hữu hiệu, giảm tỷ lệ tái phát.
Bác sĩ sử dụng nitơ lỏng vào khu vực có khối u, khiến cho khối u của tế bào ung thư sẽ bị đóng băng và tiêu diệt.
Về xạ trị, liệu pháp này được áp dụng khi khối u đã phát triển trầm trọng và có xu hướng lây lan tại các khu vực lân cận.
Vật lý trị liệu.
Để có thể hoạt động như bình thường, người bệnh cần áp dụng các phương thức vật lý trị liệu một phần quan trọng trong quá trình phục hồi.
Thông thường vật lý trị liệu cần một thời gian khá dài mới có thể phát huy công dụng tối đa.
Hiện tại, chưa cách nào có thể phong ngừa được ung thư xương.
Tuy nhiên, việc phát hiện bệnh sớm là hy vọng đối với điều trị thành công.
Ngoài ra tiếp xúc với tia bức xạ thường là trong quá trình xạ trị, không có nguyên nhân gây ra ung thư xương nào liên quan đến lối sống hoặc môi trường.
Vì vậy tại thời điểm này không cách nào để chống lại bệnh ung thư xương sụn.
Tuy nhiên, bạn có thể thực hiện một số phương pháp sau đây để giảm thiểu nguy cơ mắc ung thư xương.
Về chế độ dinh dưỡng, bổ sung canxi, maze trong chế độ ăn uống hàng ngày.
Giảm nhiều đồ ăn chất béo dầu mỡ, tăng cường ăn rau xanh, trái cây và thực phẩm dầu acid béo omega 3 thay thịt đỏ và thịt nạc.
Về chế độ sinh hoạt, duy trì một lối sống khỏe mạnh, tránh xa các chất kích thích như rượu bia, thuốc lá.
Tập luyện thể dục thể thao thường xuyên để tăng cường sức khỏe, tăng sức đề kháng.
Hấp thụ vitamin D bằng cách phơi nắng vào sáng sớm sẽ giúp giảm nguy cơ mắc ung thư xương.
Hạn chế tiếp xúc với ô nhiễm không khí và tia UV.
Nếu gia đình bạn và người thân có những người mắc ung thư xương, cần phải lưu ý những dấu hiệu bất thường.
Đồng thời phải đi khám sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện ra những dấu hiệu của ung thư xương.
Tránh tiếp xúc với hóa trị xạ trị.
Người trẻ tiếp xúc với hóa trị xạ trị khi còn trẻ sẽ tăng nguy cơ mắc ung thư xương so với những người bình thường.